Bộ Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị phối hợp triển khai công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực tài nguyên môi trường trên địa bàn thành phố.
Bộ trưởng Trần Hồng Hà nhấn mạnh, Hà Nội cần phối hợp với Bộ thực hiện năm nhiệm vụ trọng tâm.
Tháo gỡ khó khăn trong công tác cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, kiểm tra các dự án hiện nay được giao đất nhưng chưa đưa vào sử dụng.
Kiểm tra đánh giá thực trạng sử dụng đất bãi bồi sông Hồng, đưa ra quy hoạch sử dụng phù hợp, tránh để xảy ra tình trạng lấn chiếm.
Sử dụng không đúng mục đích, gây mất an ninh trật tự và thất thoát nguồn thu cho ngân sách.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung tiếp thu các ý kiến của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và đề nghị Bộ tiếp tục phối hợp giúp đỡ thành phố một số công tác trong thời gian tới.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Tài nguyên và Môi trường, các đơn vị, sở ngành liên quan.
Thực hiện 18 nhiệm vụ trọng tâm của Hà Nội trong năm 2018 liên quan đến các mặt công tác.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, xây dựng cơ sở dữ liệu quản lý đất đai.
Phần đấu từ nay đến năm 2020, toàn thành phố cung cấp nước sạch đạt 70%.
Những dự án đã giao đất nhưng quá thời hạn, chủ đầu tư chưa đưa vào sử dụng sẽ tiến hành kiểm tra thu hồi.